Ngày hôm nay, các tỉnh thành ở Tây Bắc Bộ như là Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Yên Bái hay Lào Cai.
Và cả khu vực Nam Đồng Bằng vẫn còn có mưa, nhưng lượng mưa không quá lớn, đều thấp dưới mức 20 mm.
Tuy nhiên, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày nay đã liên tục có mưa to.
Nay chỉ cần một lượng mưa vừa phải là từ 5 đến 15 mm cũng có thể kích hoạt những khối đất đá đã ngậm no nước.
Vì thế, ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ vẫn tiềm ẩn nguy cơ về hiện tượng sạt lở đất.
Sang đến ngày mai khi mà những cơn mưa không còn nữa, Bắc Bộ trời sẽ chuyển nắng.
Nhiệt độ toàn miền có xu hướng tăng nhẹ, như tại các tỉnh thành thuộc Tây Bắc Bộ tăng lên 30, 32 độ.
Còn đối với Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội là 32, 34 độ.
Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn nhiệt độ còn có thể tăng lên là 34, 35 độ, khiến cho trời hơi nóng bức về trưa và chiều.
Lui xuống miền Trung, khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và cả phần phía bắc của Hà Tĩnh.
Sẽ là những vùng chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của rãnh thấp này.
Trong đêm nay và chiều tối mai ở ba tỉnh sẽ đều có mưa rông trên diện rộng.
Và nhiệt độ vì thế cũng giảm xuống chỉ còn khoảng 30 ba mươi ba độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh còn lại của miền Trung, một dọc từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Trời nắng giáo, mức nhiệt cao là 34, 35 độ.
Ở Nam Bộ, sau những ngày gió Tây Nam gián đoạn thì đến chiều nay, khối không khí biển bắt đầu suy yếu.
Và rút dần trở lại Biển Đông, tạo điều kiện cho gió Tây Nam phát triển trở lại.
Vì thế ở cả Tây Nguyên cũng như Nam.
Bộ thì từ chiều mai sẽ có mưa tăng dần lên mức độ giải rác.
Mưa tăng thì hiển nhiên là nhiệt độ sẽ giảm.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ là 28 đến 31 độ, còn đối với Nam Bộ sẽ là 32, 34 độ.
Trên biển, dưới tác động của rãnh mây rông qua vịnh Bắc Bộ.
Nên vùng biển Vịnh Bắc Bộ cũng như Bắc Biển Đông tiếp tục sẽ là những nơi được cảnh báo là có thời tiết xấu.
Mưa rào và rông diễn ra ở mức giải rác và khiến cho tầm nhìn xa giảm mạnh.
Chỉ còn 4 đến 10 km trong mưa.
Ngoài ra thì trong cơn rông còn có thể xuất hiện cả lốc xoáy cũng như gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Bà con ngư dân cần hết sức thận trọng.
Nằm về phía nam nên hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa hầu như là không bị ảnh hưởng gì.
Tại đây gió Tây Nam cấp 4, mưa rào và dông chỉ xuất hiện vài nơi, tầm nhìn khá là thông thoáng.
Thời tiết thuận lợi cho các tàu thuyền tiến hành khai thác và đánh bắt trên hai ngư trường truyền thống này.
Sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành trên cả nước.